Đao tự chế là số vật chứng mà công an phường Thanh Khê Đông, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng thu được.
Tại hiện trường khi ngăn chặn thành công một nhóm thanh thiếu niên chuẩn bị hỗn chiến vào tối ngày hôm qua.
Vào thời điểm trên, tại gần khu vực chợ hải sản, tổ tuần tra của phường Thanh Khê Đông phát hiện một nhóm thanh thiếu niên khoảng hơn 10 đối tượng đang tụ tập.
Khi thấy tổ tuần tra xuất hiện thì số thanh thiếu niên trên đã lập tức bỏ chạy và để lại 4 cây đao tự chế.
Tập trung lực lượng truy xét, công an phường đã xác minh Võ Viết Trung trú tại địa phương và mời về cơ quan công an để làm việc.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do mâu thuẫn của nhóm Trung với một nhóm thanh niên của nhóm khác, cho nên đã kéo thêm bạn bè cùng đi để giải quyết.